Hiện nay dịch tả lợn châu Phi đã xuất hiện tại 17 quốc gia và vùng lãnh thổ tiếp giáp giữa châu Âu và châu Á.
Với tổng số lợn phải tiêu hủy là hơn 500.000 con.
Tại Trung Quốc, trong vòng hơn một tháng qua đã ghi nhận 14 ổ dịch với hơn 38.000 con phải tiêu hủy.
Trước diễn biến phức tạp của dịch tả lợn châu Phi, công tác phòng chống dịch xâm nhập vào nước ta.
Đang được ngành nông nghiệp thực hiện như thế nào?